Tại Hà Nội, UBND quận Hoàn Kiếm phối hợp với các đơn vị cá nhân vừa tổ chức lễ khai mạc dự án nghệ thuật công cộng trên cầu đi bộ Trần Nhật Duật.
Kết nối dự án nghệ thuật công cộng Phúc Tân và Trung tâm Nghệ thuật 22 Hàng Buồm, thành phố Hà Nội.
Cầu đi bộ trên phố Trần Nhật Duật là một lối giao thông đi bộ kết nối khu phố cổ và khu vực Phúc Tân, cửa khẩu Thanh Yên thuộc quận Hoàn Kiếm.
Qua quá trình sáng tạo, các nghệ sĩ đã biến cầu đi bộ Trần Nhật Duật thành không gian nghệ thuật ánh sáng với chủ đề nước lung linh.
Tạo nên không gian sinh động, thu hút hơn cho những người qua đường. Các sản phẩm trang trí của dự án được sử dụng từ vật liệu tái chế. Tôi muốn là thứ nhất là để.
Đối với thủ đô Hà Nội, gắn với các cái nghề thủ công và cái hoạt động của người dân trong khu phố cổ giai đoạn trước, các cái vật dụng ở trong dự án lần này là những cái sản phẩm tái chế để nâng cao cái nhận thức của cộng đồng. Dự án chính thức khánh thành vào tối ngày 3 tháng 5 đã thu hút rất nhiều sự chú ý quan tâm của du khách, kích thích thói quen đi bộ khám phá các di sản văn hóa nghệ thuật trong đô thị.